Thưa quý vị, Cục Quản lý Khám Chữa bệnh Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Sở Y tế tỉnh Bình Dương.
Đề nghị nhanh chóng xác minh thông tin báo chí nêu về việc 5 bệnh viện ở tỉnh Bình Dương không nhận cấp cứu, bệnh nhân về nhà rồi chết.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh đề nghị Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương khẩn trương xác minh làm rõ thông tin nêu trên.
Xem xét xử lý kỷ luật đối với các tập thể cá nhân có liên quan bằng các hình thức như tạm đình chỉ hoặc thu hồi giấy phép hoạt động, giấy phép hành nghề nếu có sai phạm.